Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều.
Đã ra quyết định khẩn cấp phong tỏa thành phố Bạc Liêu, còn các địa phương khác áp dụng chỉ thị 16.
Sau khi ghi nhận các ca F0 mới. Trước đó, tỉnh Bạc Liêu đã quyết định nới lỏng và áp dụng chỉ thị 15.
Theo đó, quyết định phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu đối với thị xã Giá Rai.
Và các huyện còn lại sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thời gian áp dụng từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Bạc Liêu sẽ tạm dừng.
Mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Lúc 1 giờ sáng cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu tổ chức họp khẩn.
Theo báo cáo của ngành y tế, trong đêm 22 tháng 8 đã phát hiện 4 F liên quan đến nhân viên.
Của một công ty tài chính thuê trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Ngành chức năng đã tiến hành phong tỏa 8 điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Theo nhận định, ca nhiễm có yếu tố dịch tễ phức tạp liên quan đến nhiều địa phương trong tỉnh.
Trước đó, ngày 21 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội trên toàn tỉnh theo chỉ thị 15 trong 14 ngày.
Bắt đầu từ 23 tháng 8 đến hết ngày 5 tháng 9.
Tuy nhiên đến nay dịch bệnh phức tạp nên công tác phòng chống dịch đã có sự thay đổi.
Hiện ngành y tế huy động cao nhất các nguồn lực để khẩn trương tổ chức xét nghiệm.
Tầm soát Covid 19 đối với tất cả người dân đang có mặt trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ và khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý nghiêm đối tượng Trần Thành Công.
Sinh năm 1995, cư trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 22 tháng 8, Công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo thông tin có đối tượng leo rào ngăn cách vào nhà dân.
Khi đến hiện trường, công an xác định đối tượng là Trần Thành Công.
Sinh năm 1995, cư trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đối tượng đã leo rào ngăn cách đi vào nhà bạn gái ở tổ 50 khu vực 7.
phường Hưng Phú, quận Cái Răng và lẫn trốn ở đó.
Khi lực lượng công an yêu cầu Công ra trình diện.
Thì đối tượng này dùng dao tấn công rồi bỏ chạy.
Tuy nhiên, đối tượng này sau đó đã bị khống chế và bắt giữ.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội, một nhóm đối tượng có hành vi sử dụng hung khí.
Để hành hung và bắt giữ trái phép một nhân viên cây xăng.
Nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 21 tháng 8, Công an xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc nhận được tin báo.
Qua điện thoại của người dân, báo tin có một nhóm thanh niên khoảng 15 đối tượng.
Đi xe mô tô đến, dùng hung khí đánh và bắt giữ anh Đoàn Tôn Phóng.
Sinh năm 2004, nhân viên cây xăng.
Sau đó nhóm đối tượng phát hiện đã hành hung và bắt nhầm người nên.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đến tại hiện trường thì nhóm thanh niên trên bỏ chạy.
Tổ công tác truy đuổi và bắt giữ được 4 trong 15 đối tượng.
Thu giữ hai xe máy và một số hung khí.
Các đối tượng được bàn giao cho công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Ngày đêm cùng các lực lượng chức năng khác vừa căng mình chống dịch.
Tại hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Và cũng thật ấm áp biết bao khi mỗi ngày, màu áo của những chiến sĩ công an.
Len lỏi từng con hẻm khu phố, đến tận nhà thăm hỏi và trao tận tay.
Những phần quà hỗ trợ kịp thời cho người dân gặp khó khăn.
Trong số những công nhân, người dân ở trọ trên địa bàn phường 2 quận Tân Bình.
Được hỗ trợ của lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình lần này.
Đa phần là người nhập cư vào tp hcm làm công nhân, lao động chân tay.
Hoặc sinh viên bị mắc kẹt ở lại thành phố trong đợt dịch.
Tất cả đều không có thu nhập nên gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Công an phường đã nắm bắt từng hoàn cảnh và kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Vận động chủ nhà trọ giảm tiền thuê nhà.
Ngay trong ngày đầu tiên toàn thành phố thực hiện đợt giãn cách xã hội thắt chặt hơn.
Hiểu được khó khăn của người dân, cán bộ chiến sĩ công an phường.
Đã nhanh chóng chuyển 500 phần quà đến tận tay người dân. Cũng bên phường 2 cũng chăm lo đời sống của những người ở đây. Thì đại diện khu nhà trọ em xin cảm ơn. Khi mà thành phố đang giãn cách thì mọi người đều ở nhà chứ không có đi đâu ạ. Hoàn cảnh khó khăn thì tất cả mọi người đây ai cũng khó khăn cả, nhưng mà bây giờ có được bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn. Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại thì cũng giống như ban đầu.
Bên cạnh sự động viên kịp thời giúp đỡ cho người dân đang gặp khó khăn trên địa bàn.
Thêm yên tâm, thêm động lực để cùng chính quyền thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình vẫn đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát.
Bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Ngoài về công tác đảm bảo an ninh thì còn phải phối hợp với chính quyền địa phương.
Thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đối với lực lượng công an phường thì gần với dân.
Cho nên là thấu hiểu cái nỗi khó khăn của người dân trong giai đoạn giãn cách.
Lực lượng công an phường đã quán triệt đến anh em.
Là cái việc là phải chia sẻ những khó khăn đó của bà con trên địa bàn.
Và với cái công việc mà cụ thể.
Là hỗ trợ bà con trên địa bàn là lương thực, thực phẩm.
Là những cái thiết thực nhất hiện nay với bà con chúng ta.
Thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Người chiến sĩ công an dân.
Bản lĩnh nhân văn.
Vì dân phục vụ.
Cho nên lực lượng công an phường cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của cấp trên để khắc phục mọi khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Cũng như là gác bỏ những riêng tư cá nhân của mình.
Để đạt được công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất.
Dù tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Từng cán bộ chiến sĩ công an tp hcm cũng như công an cả nước.
Vẫn luôn giữ vững và khẳng định được vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Nồng cốt xung kích trong công tác phòng chống dịch.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong chiều ngày 23 tháng 8,
Đoàn thanh niên cơ quan đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với đoàn thanh niên Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Đã tiếp nhận nhu yếu phẩm và hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu.
Trong phòng chống dịch của Bộ Công an đóng quân trên địa bàn tp hcm.
Thời gian qua, giữa Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Luôn có sự giao lưu trao đổi kinh nghiệm với tỉnh đoàn Gia Lai.
Để xây dựng phát triển các hoạt động của tuổi trẻ đoàn thanh niên.
Trong thời gian các tỉnh thành phía Nam, đặc biệt là tp hcm.
Thực hiện cao điểm phòng chống dịch.
Tuổi trẻ công an nhân dân của các cục nghiệp vụ Bộ Công an phía Nam.
Đã phát huy tinh thần sung kích, nỗ lực hết mình để hoàn thành nhiệm vụ.
Hỗ trợ nhân dân.
Để kịp thời động viên chia sẻ với những chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Tỉnh đoàn Gia Lai đã chuyển gần 10 tấn rau củ quả.
Để hỗ trợ cho đoàn thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Viễn thông Cơ yếu.
Phân phát về các bếp ăn của bệnh viện 30 tháng 4.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên cơ quan đại diện tại tp hcm.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng đã huy động gạo tới các mạnh thường quân.
Để bệnh viện 30 tháng 4 chăm lo cho các bệnh nhân gặp khó khăn.
Đang điều trị nội trú.
Đang tham gia phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Biên Hòa.
Học viên Lê Hoài Bảo hiện là học viên lớp C8 K52S.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 nhận được tin cha qua đời.
Nhưng vì nhiệm vụ anh không thể về chịu tang cha.
Ngày 23 tháng 6, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Và chính quyền địa phương phường Phước Tân đã lập bàn thờ vọng.
Tại công an phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, để đồng chí Lê Hoài Bảo chịu tang cha.
Ngay sau khi nhận được tin buồn, đại diện công an tỉnh.
Lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa.
Ban giám hiệu, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã gửi vòng hoa đến viếng, động viên, chia sẻ đối với đồng chí Lê Hoài Bảo.
Đồng chí Lê Hoài Bảo là một trong 70 học viên của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tình nguyện ở lại trường trong đợt nghỉ hè được Bộ Công an điều động.
Tăng cường chi viện hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Kính thưa quý vị, bàn thờ vọng không chỉ phản ánh một phần sự hy sinh.
Của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch.
Gác lại nỗi đau riêng vì mục đích chung.
Mà còn thể hiện sự nhân văn của công an tỉnh Đồng Nai.
Và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã kịp thời quan tâm.
Chia sẻ động viên tư tưởng cán bộ đang trực tiếp làm nhiệm vụ nơi tâm dịch.